Tính đến trưa ngày 28 tháng 3, Nga đã ghi nhận thêm 228 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 tại 26 tỉnh thành.
Nâng tổng số ca nhiễm lên 1.264 người.
Nhằm ngăn chặn dịch COVID-19 lây lan, chính phủ Nga quyết định đóng cửa đường biên giới kể từ ngày 30 tháng 3.
Tất cả các địa điểm nghỉ dưỡng công cộng của nước này sẽ đình chỉ hoạt động cho đến ngày 1 tháng 6.
Các quán cà phê và nhà hàng trên cả nước cũng phải đóng cửa trong một tuần đến ngày 5 tháng 4.